Khu vực xung quanh các bệnh viện phía bắc của dải Gaza đang trở thành chiến trường xung đột mới giữa quân đội Israel và lực lượng Hamas.
Điều này đã khiến cho hoạt động của nhiều bệnh viện bị tê liệt do thiếu nhiên liệu, đồng thời gây khó khăn cho việc thống kê số liệu thương vong.
Liên Hợp Quốc xác nhận hệ thống dịch vụ và thông tin liên lạc tại các bệnh viện phía bắc Gaza đã sụp đổ, gây cản trở nghiêm trọng cho các quan chức y tế.
Riêng trong ngày 11 tháng 11, cơ quan y tế Gaza không thể đưa ra số liệu thống kê chính xác về số người chết và bị thương.
Ngày 12 tháng 11, Văn phòng truyền thông chính quyền ở Gaza đã cập nhật số liệu thương vong sau 2 ngày bị gián đoạn.
Theo số liệu thống kê, số người chết đã lên tới 11.100 người, trong đó có hơn 8.000 trẻ em và phụ nữ.
Cơ quan y tế Gaza cho biết họ sẽ thống kê số thương vong dựa trên số ca tiếp nhận tại các bệnh viện.
Thông tin hàng ngày về những người Palestine thiệt mạng được chuyển từ hệ thống bệnh viện đến cơ sở dữ liệu trung tâm của cơ quan y tế Gaza trong vòng 24 giờ để cập nhật.
Tại đây, dữ liệu được xử lý, xác minh tính đầy.
Đủ và đảm bảo không có sự trùng lặp hoặc sai sót sau khi quá trình chuyển hoàn tất.
Trung tâm thông tin của cơ quan y tế sẽ chuẩn bị các báo cáo hàng ngày gửi đến Trung tâm điều hành khẩn cấp y tế do chính quyền điều hành phê duyệt và công bố công khai.
Hiện tại, các cuộc không kích của Israel tấn công các khu vực trong và xung quanh bệnh viện và trung tâm y tế trên khắp Gaza đã gây ra hậu quả tàn khốc.
Israel cáo buộc Hamas ẩn náu dưới các cơ sở này để thực hiện các hoạt động quân sự.
Tuy nhiên, cho đến nay, Israel chưa đưa ra bất kỳ bằng chứng nào cho tuyên bố của mình.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã điện đàm với quốc vương Qatar để trao đổi về tình hình ở Gaza.
Tại cuộc điện đàm, quốc vương Qatar đã nhấn mạnh tầm quan trọng của lệnh ngừng bắn ngay lập tức ở Gaza và việc thường xuyên mở cửa khẩu Rafah vào Ai Cập.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ đã điện đàm với Thủ tướng Qatar để thảo luận về các nỗ lực sơ tán những người bị thương nặng ra khỏi Gaza.
Tăng cường cung cấp viện trợ cho vùng lãnh thổ này.
Và đảm bảo các con tin sẽ được trả tự do.
Tại Trung Đông, Ngoại trưởng Ả Rập Xê Út nhấn mạnh sự cần thiết phải thực hiện các cơ chế hiệu quả nhằm ngăn chặn các hoạt động quân sự.
Tại các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng của người Palestine và tầm quan trọng của việc bảo vệ dân thường.
Từ Bruxelles, đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU đã ra tuyên bố.
Kêu gọi Israel kiềm chế tối đa để bảo vệ dân thường, đồng thời hối thúc các bên liên quan lập tức tạm dừng giao tranh.
Để sơ tán các bệnh nhân cần điều trị y tế khẩn cấp.
Trong khi đó, Tân Hoa Xã dẫn lời các quan chức của Hamas ngày 12 tháng 11 phủ nhận thông tin về việc phong trào này.
Đình chỉ tiến trình đàm phán với Israel liên quan tới thỏa thuận trả tự do cho các con tin và tù nhân.
Liên quan đến vấn đề này, Ai Cập cho biết đã thông báo cho Israel việc phong trào Hồi giáo Hamas có kế hoạch.
Sẽ thả một số con tin trong những ngày tới.
Trước đó, Israel đã từ chối tuyên bố bất kỳ lệnh ngừng bắn nào hoặc cung cấp nhiên liệu cho dải Gaza.
Cho đến khi Hamas thả nhóm con tin đầu.
Tiên. Lại có thêm một trường học Do Thái ở Montreal, Canada bị trúng đạn vào cuối tuần qua.
Như vậy là trong vòng chưa đầy một tháng thì các trường học Do Thái ở thành phố này đã bị tấn công 3 lần liên tiếp.
Giữa lúc căng thẳng gia tăng liên quan tới cuộc xung đột Hamas và Israel.
Theo kênh truyền hình CBC News, không có người bị thương trong vụ việc.
Nhưng mặt tiền của ngôi trường Yeshiva Gedolah tại Montreal đã bị trúng đạn.
Các vết đạn và vỏ đạn đã được tìm thấy khi người ta nghe thấy tiếng súng vào lúc sáng sớm.
Trước đó, hai ngôi trường khác tại thành phố này cũng đều thông báo phát hiện các vết đạn ở các cửa ra vào phía trước.
Không rõ liệu những vụ việc này có liên quan tới sự cố ở phía tây Montreal hay không.
Khi vụ xô xát tại Đại học Concordia giữa những người liên quan tới các phe đối lập nhau.
Trong cuộc xung đột ở dải Gaza, dẫn tới thương tích và bắt giữ.
Thành viên của Hội đồng người Do Thái Hasidic ở Quebec nhận định.
Hành vi nổ súng vào các trường học là nhằm mục đích đe dọa người Do Thái ở thành phố này.
Trong khi đó, thị trưởng Montreal cho biết cảnh sát đã tiến hành điều tra sau những vụ việc nêu trên.
Trước đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau ngày 8 tháng 11 đã cảnh báo tình trạng gia tăng đáng quan ngại.
Của chủ nghĩa bài Do Thái trên khắp cả nước do tác động tiêu cực của cuộc xung đột giữa Hamas và Israel.
Lầu Năm Góc sẽ buộc phải cắt giảm viện trợ quân sự cho Ukraine do hết nguồn tiền phân bổ.
Bộ Quốc phòng Mỹ đã kêu gọi quốc hội nước này phá vỡ tình trạng bế tắc và bật đèn xanh.
Cho yêu cầu của Nhà Trắng về gói viện trợ trị giá là 106 tỷ đô la Mỹ.
Bao gồm các quỹ tài trợ dành cho Ukraine, Israel và Đài Loan, Trung Quốc.
Phó phát ngôn viên Lầu Năm Góc cho biết Washington đã chi khoảng 95% trong tổng số tiền tài trợ cho Ukraine.
Tương đương 60 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó chỉ có khoảng 1 tỷ đô la Mỹ trong số tiền đó là chưa được chi tiêu.
Và số tiền còn lại này sẽ được sử dụng để gửi thiết bị quân sự hiện có từ kho của Lầu Năm Góc đến Ukraine.
Và thay thế bằng các đợt hỗ trợ mới.
Trong số 106 tỷ đô la Mỹ theo yêu cầu của Tổng thống Mỹ Biden được gửi tới Quốc hội Hoa Kỳ.
Tỷ đô la Mỹ được dự định là nguồn tài trợ khẩn cấp cho Ukraine.
Tuần trước, Hạ viện do Đảng Cộng Hòa chiếm đa số đã tìm cách tách riêng các khoản viện trợ cho Ukraine và Israel.
Bằng cách thông qua gói viện trợ trị giá 14 tỷ đô la Mỹ cho Tây Jerusalem.
Nhà Trắng phản đối nỗ lực này và các thành viên Đảng Dân Chủ tại Thượng viện Mỹ.
Đã chặn dự luật của Hạ viện hôm 7 tháng 11, yêu cầu Đảng Cộng hòa đồng ý với gói viện trợ đầy đủ.
Do chính quyền Tổng thống Joe Biden đề xuất.
Liên minh châu Âu EU trước đây đã từng tuyên bố khối này đã vượt qua sự phụ thuộc vào nguồn cung cấp năng lượng từ Nga.
Quốc gia đang hứng chịu các lệnh trừng phạt.
Tuy nhiên, giám đốc điều hành Gazprom Alexei Miller cho biết một số quốc gia EU trước đây khẳng định.
Là đã ngừng hoàn toàn việc mua khí đốt của Nga, trên thực tế vẫn đang nhận nguồn cung cấp nhiên liệu từ Moscow.
Giám đốc điều hành Gazprom không cung cấp bất kỳ thông tin chi tiết nào về khối lượng khí đốt của Nga.
Mà các quốc gia EU đang nhập khẩu, song cho biết Nga hiện đang vận chuyển khí đốt tự nhiên qua Ukraine.
Đến trung tâm Bakatin của Áo.
Đây là một trung tâm rất lớn của châu Âu chuyên cung cấp khí đốt cho các quốc gia khác trên khắp EU.
Vào đầu năm nay, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC cho biết EU đã tìm cách vượt qua sự phụ thuộc vào dầu khí của Nga.
Đồng thời cho biết thêm rằng Moscow đã giảm 80% xuất khẩu khí đốt sang khối này.
Iceland đã ban bố tình trạng khẩn cấp và bắt đầu sơ tán người dân sau hàng nghìn trận động đất diễn ra trên đảo này.
Cho thấy khả năng núi lửa phun trào ngày càng tăng.
Cơ quan khí tượng Iceland đã báo cáo hơn 3.200 trận động đất trong 48 giờ qua.
Các trận động đất gần đây nhất xảy ra ở Grindavik, nơi các nhà khoa học cho biết một con đê magma đã hình thành.
Hơn 3.600 cư dân của thị trấn đã được sơ tán trong tối ngày 10 tháng.
Cơ quan khí tượng Iceland cho hay khả năng xảy ra một vụ phun trào núi lửa là rất cao.
và vụ phun trào này có thể xảy ra trong vài ngày tới.
Ngoại trưởng Iceland nhấn mạnh hoạt động địa chấn là một phần bình thường trong cuộc sống ở Iceland.
Những chuyến bay đến và đi từ Iceland không bị gián đoạn và các đường bay quốc tế sẽ vẫn hoạt động bình thường.
Trong khi đó tại Somali, mưa lớn gây ra lũ quét đã khiến hơn 30 nạn nhân thiệt mạng.
Và khoảng 500.000 người phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Somali đã hứng chịu những trận mưa như trút nước kể từ đầu tháng.
Do hiện tượng thời tiết Enino làm ngập nhà cửa và đất nông nghiệp.
Thảm họa xảy ra ngay sau đợt hạn hán kỷ lục khiến hàng triệu người Somali đứng trước bờ vực của nạn đói.
Giới chức nước này cảnh báo 1,2 triệu người khác có nguy cơ chịu ảnh hưởng tiêu cực.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc đánh giá.
Somali đang phải đối mặt với trận lũ lụt xảy ra một lần trong cả thế kỷ.
Và cảnh báo 1,6 triệu người có thể chịu ảnh hưởng.
Thưa quý vị, hàng trăm hòn đảo ở Caribe, trong đó có cả những thiên đường du lịch sinh thái.
Sẽ biến mất vĩnh viễn vào cuối thế kỷ này do tình trạng nước biển dâng.
Trên những hòn đảo ấy thì hàng nghìn hộ gia đình đã sinh sống qua nhiều thế hệ.
Giờ đây tương lai của họ cũng bấp bênh như chính số phận của hòn đảo nhỏ nơi mà họ đang sinh sống.
Và nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Bà Magdalena Martinez, 73 tuổi.
Là một trong số 2.000 cư dân của hòn đảo nhỏ.
Có tên Kati Sutupu ở ngoài khơi Panama trên vùng biển Caribe.
Bà là người bản địa, đã sinh sống ở đây nhiều năm.
Cộng đồng dựa chủ yếu vào nguồn thực phẩm từ hoạt động đánh bắt cá.
Và trồng các loại cây lương thực ở hòn đảo lân cận.
Người dân cũng duy trì nghề dệt lâu đời và thu lợi một chút nhờ vào du lịch.
Cơ sở vật chất trên đảo rất thiếu thốn.
Hàng trăm hộ dân sinh sống với nguồn nước sạch hạn chế và hầu như không có điện.
Hệ thống thoát nước kém.
Nên khi có mưa lớn là ngập úng thường xuyên xảy ra. Pensamos.
Chúng tôi biết điều đó sẽ xảy ra, hòn đảo sẽ chìm trong những năm tới.
Thế hệ trẻ sẽ phải đối mặt với hậu quả này.
Chúng tôi, những bậc cha mẹ phải nghĩ đến tương lai của con cái mình.
Giới nghiên cứu đã ước tính được thời gian cụ thể và tương lai của hòn đảo đang đếm ngược.
Dự báo với mực nước biển dâng như hiện nay.
Khoảng 20 năm và tối đa là 30 năm nữa, hòn đảo sẽ không thể trụ nổi.
Kati Sutupu nằm trong nhóm khoảng 365 hòn đảo ở Caribe, cũng đối mặt với vấn đề tương tự.
Mỗi hòn đảo sẽ phải thống nhất về thời điểm họ sẽ di rời.
Tuy nhiên, với tình trạng nước biển dâng, một hậu quả trực tiếp của biến đổi khí hậu.
Đến cuối thế kỷ này, hầu như cư dân trên mọi hòn đảo sẽ phải rời đi.
Chính phủ Panama đã cung cấp một giải pháp hỗ trợ, xây dựng khu tái định cư ở trên đất liền cho người dân.
Khu dân cư mới được xây dựng kiên cố.
Và chỉ cách nơi ở cũ của bà Martinez 15 phút đi thuyền.
Tôi đã khóc nhiều khi biết sẽ phải rời bỏ hòn đảo, nơi tôi đã sinh sống rất nhiều năm. Muchas lágrimas, pero también es bueno estar aquí.
Nhưng ở đây cũng tốt, tôi sẽ đặt tủ lạnh ở đây, bếp ở kia.
Bếp hơi nhỏ nhưng tôi sẽ mở rộng ở ngoài kia. Tôi muốn chỗ nấu ăn rộng rãi một chút vì tôi thích nấu nướng.
Đối với ông Braulio Navarro, một giáo viên tiểu học,
Rời Kati Suktupu tới khu tái định cư trên đất liền.
Là một lựa chọn lý tưởng.
Tôi rất vui, tôi đã chờ ngày này lâu rồi.
Ở đây quá nóng, tôi nghĩ rằng ngôi trường mới sẽ tốt hơn vì ở đó có điện cả ngày.
Và các lớp học cũng đã hoàn thiện.
Lớp học mới sẽ có hai cái quạt, ở đây chúng tôi chẳng có cái nào vì không có điện.
Tôi nghĩ cuộc sống của mọi người sẽ được cải thiện hơn.
Dù ban đầu có khó khăn một chút, nhưng dần dần mọi người sẽ quen với điều đó.
Estoy contento. Dự.
Kiến khu tái định cư sẽ hoàn thiện vào cuối năm nay và đầu năm 2024.
Hộ gia đình ngoài đảo đã đồng ý di chuyển đến đây.
Và giới chức hy vọng con số sẽ tiếp tục tăng lên trong thời gian tới.